Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Trương Văn Dũng để điều tra về tội tuyên truyền chống nhà nước.
Ngày 21 tháng 5, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Trương Văn Dũng.
Sinh năm 1958, trú tại phường Nam Đồng, quận Đống Đa, Hà Nội, để điều tra về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại Điều 88 Bộ Luật Hình sự năm 1999, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Các quy định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn. Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hà Nội đang tích cực điều tra, làm rõ hành vi phạm tội của Trương Văn Dũng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tin an ninh trả tự.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Hà Giang vừa quyết định xử lý kỷ luật đối với tổ chức đảng viên thuộc Đảng bộ Bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang, gọi tắt là CDC Hà Giang, do có vi phạm trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện việc đấu thầu, mua sắm, quản lý sử dụng vật tư trang thiết bị, sinh phẩm y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.

Chở bia đang lưu thông từ tỉnh Bến Tre đi Tiền Giang.
Khi đổ dốc Rạch Miễu, người dân phát hiện có khói bốc ra ở phía đầu xe, sau đó bốc cháy dữ dội.
Người dân dùng bình chữa cháy hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành.
Tại hiện trường, xe tải cháy rụi hoàn toàn phần đầu, một phần hàng hóa bị hư hỏng nặng.
Nhưng may mắn vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Tiền Giang đang điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại của vụ cháy.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản, công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Nguyễn Văn Văn và Lê Văn Vịnh cùng chú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Vào ngày 22 tháng 3, Văn điều khiển xe mô tô chở Vịnh đến thành phố Vĩnh Long để mua ma túy sử dụng.
Tuy nhiên trên đường đi phát hiện xe mô tô của một người dân không có người trông coi.
Nên đã ra tay lấy trộm, đem đi bán lấy tiền mua ma túy.
Cũng với thủ đoạn tương tự, sáng ngày 23 tháng 3, Vịnh và Văn tiếp tục trộm cắp một chiếc xe khác.
Tại khu vực chợ Cua thuộc phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Sau khi lấy trộm, hai đối tượng đã điều khiển xe sang tỉnh Tiền Giang để tiêu thụ.
Nhưng trên đường đi đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long phát hiện bắt giữ.
Được biết, cả Văn và Vịnh đều đã có tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào ngày hôm qua tại cơ sở may gia công gối vải.
Của ông Đinh Tấn Thiện ở xã Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Dù cơ sở này đã dừng hoạt động hơn một năm do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhưng nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương điều động 3 xe chữa cháy.
Một xe bồn tiếp nước cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Cơ sở được xây dựng bởi khung thép mái tôn.
Diện tích cháy là 120 m hai, chất cháy chủ yếu là vải và bông.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã khống chế dập tắt đám cháy.
Ngăn cháy lan và bảo vệ được ngôi nhà bên cạnh.
Thiệt hại và nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Quay trở lại với nội dung đã đề cập ở phần đầu của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, phân lô bán nền trái phép không còn là câu chuyện.
Đối với đất ở, đất vườn, đất nông nghiệp.
Mà hiện nay còn xảy ra đối với đất rừng, gây thiệt hại đến tài nguyên rừng.
Ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường, gây bức xúc cho xã hội.
Đang nói tình trạng này lại đang diễn ra khá phổ biến ở một số địa phương trong một thời gian dài.
Các chuyên gia cho rằng bên cạnh yêu cầu hoàn thiện thể chế pháp luật.
Sửa luật đất đai để siết chặt phòng ngừa sai phạm trong lĩnh vực quản lý đất đai.
Thì các cơ chế quản lý đất rừng cũng cần phải đổi mới để nâng cao trách nhiệm xử lý người đứng đầu địa phương.
Cũng như các cá nhân tổ chức được giao quản lý rừng nhưng lại để xảy ra tình trạng phá rừng, khai thác rừng trái pháp luật.
Ngay sau đây, chuyên gia kinh tế, tiến sĩ Vũ Đình Ánh sẽ cùng phóng viên của Vấn đề và Chính sách.
Có những phân tích cụ thể về nội dung này, mời quý vị cùng theo dõi.
San lấp, phân lô bán nền đất rừng trái phép, lấn chiếm đất rừng.
Thậm chí nhiều vụ vi phạm phá rừng với quy mô lớn đã xảy ra tại các địa phương.
Để siết chặt quản lý, kịp thời phát hiện, xử lý các sai phạm trong lĩnh vực đất đai.
Đặc biệt là tình trạng phân lô bán nền đối với đất rừng, Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo kiểm tra.
Chấn chỉnh tình trạng và xử lý nghiêm trường hợp san đồi núi để phân lô bán nền.
Xây dựng trên đất rừng trái quy định của pháp luật.
Đồng thời, quản lý, bảo vệ chặt chẽ, hiệu quả đối với diện tích rừng đặc dụng.
Rừng phòng hộ, rừng sản xuất, kiểm soát chặt chẽ việc chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác.
Đẩy mạnh công tác giao rừng, cho thuê rừng gắn với giao đất, cho thuê đất.
Đặc biệt là diện tích rừng do Ủy ban nhân dân cấp xã đang quản lý.
Theo đúng quy định của pháp luật hiện hành.
Kiên quyết thu hồi rừng đối với các chủ rừng không thực hiện nghĩa vụ bảo vệ rừng để xảy ra mất rừng.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông ạ, trong những thời gian vừa qua thì chúng ta thấy là những cái vi phạm trong lĩnh vực đất đai.
Cũng khá là phổ biến tại một số các địa phương.
Và trong đó thì có tình trạng là phá rừng, lấn chiếm đất rừng và phân lô bán nền nữa.
Liệu rằng là đang có những cái lỗ hổng trong cái hệ thống pháp luật không?
Khi mà những cái vi phạm trong lĩnh vực đất rừng rồi xâm hại rừng, phân lô bán nền vẫn diễn ra như thời gian vừa qua thưa ông?
Tôi cho rằng chắc.
Chắn đây là vấn đề kẽ hở, thậm chí là những lỗ hổng như chị nói.
Ở đây không phải chỉ là lỗ hổng trong vấn đề chúng ta thực thi pháp luật mà như đã khái quát ở những cái phần trên.
Rõ ràng ở đây chúng ta có những cái lỗ hổng liên quan đến vấn đề về thể chế đối với đất rừng.
Nên nó mới xảy ra những cái tình trạng như là phá rừng hay là thậm chí bây giờ như chị nói là còn bùng nổ.
Gọi là phân lô bán nền, thậm chí là như vậy, với cái mục tiêu mà tôi được biết là hầu hết không phải là dùng để ở.
Như vậy thì có thể nói là cái đầu tiên trong cái câu chuyện ở đây rõ ràng là cái lỗ hổng của chúng ta là trong các cái quy định pháp lý của chúng ta đối với đất rừng.
Như tôi đã nói là nếu như các cái quy định pháp lý của chúng ta đối với các loại đất ở hay đất kinh doanh chẳng hạn.
Thì có lẽ là chúng ta đang siết một cách rất là chặt chẽ và ngày càng hoàn thiện.
Thì đối với đất rừng là có một giai đoạn là chúng ta những cái quy định khung của chúng ta.
Nó chưa đủ đảm bảo với cái sự biến động của thị trường cũng như là cái nhu cầu và đặc biệt là liên quan đến vấn đề về quản lý.
Đối với đất rừng. Trong cái quá trình thực thi, chúng ta cũng biết là không ít các trường hợp vi phạm.
Thậm chí lại chính là những người được giao quản lý rừng vi phạm, kể cả cơ quan chức năng.
Có một bộ phận đã tiếp tay cho những kẻ phá hư.
Và nếu như tôi đã khẳng định là trước đây thì nếu chúng ta chỉ quan tâm chủ yếu đây cái chuyện là họ chặt cây.
Hay là họ săn bắt hay là khai thác một cách bất hợp pháp những cái tài nguyên rừng.
Thì đến bây giờ là thậm chí ngay cả cái cốt lõi nhất là cái đất rừng cũng bị xâm phạm.
Thì như vậy rõ ràng là một mặt là cái quy định pháp lý, cái thứ hai nữa là trong cái vấn đề thực thi.
Vâng ạ, tức là phải có những cái chính sách dài hơi và chúng ta phải có được những cái chính sách.
Để có thể khai thác một cách hiệu quả nhất, đúng không ạ?
Chúng tôi cũng rất là đồng tình với ông khi mà cho rằng là hiện nay thì cái việc mà hoàn thiện thể chế.
Cũng như là khắc phục những cái lỗ hổng về pháp luật trong lĩnh vực quản lý đất đai.
Theo ông thì chúng ta cần phải đổi mới theo hướng nào với những nhiệm vụ trọng tâm ra sao?
Tôi cho rằng cái đầu tiên và quan trọng nhất hiện nay thì chúng ta cần nên xem lại.
Về cái hệ thống về quản lý rừng và đất rừng hiện nay của chúng ta.
Cái cơ chế gọi là khai thác đối với rừng, cái cơ chế mà giao cho giữ rừng cho hộ gia đình như hiện nay.
Liệu có phù hợp với cái bối cảnh hiện nay của chúng ta hay không?
Bởi vì chúng ta vẫn hay nói rằng kinh tế thị trường thì nó sẽ có tác động nhiều chiều.
Cả tích cực và tiêu cực.
Và tôi cho rằng cái mà chúng ta đang quan sát ở đây nó có rất nhiều nguyên nhân.
Là từ các cái yếu tố tiêu cực của thị trường đang tác động.
Đối với cái vùng mà chúng ta hay gọi là nguyên sơ như là đối với rừng hay là đất rừng.
Và rõ ràng cái cơ chế mà chúng ta chậm thay đổi, cái thể chế chúng ta quản lý chậm thay đổi.
Thì tôi cho rằng đây là vấn đề có lẽ là then chốt và quan trọng nhất.
Trong cái giải quyết cái vấn đề thể chế.
Mặc dù đất rừng thì rất rộng ở những vùng sâu vùng xa.
Nhưng mà không phải là ở cơ sở họ không biết, tôi tin là họ vẫn biết cả.
Thế nhưng mà có một cái sự dung túng nhất định, do đó thì vấn đề liên quan đến cái kỷ luật.
Về quản lý đất rừng mà như đã chia sẻ từ trước ấy.
Tham gia của ngành công an chẳng hạn, không chỉ là câu chuyện phát hiện.
Mà chúng ta còn sẽ có những biện pháp răn đe, những biện pháp trừng phạt, khích đảng.
Để làm sao mà ngăn chặn được những trường hợp vi phạm đó.
Chấm dứt hiện tượng là tiếp tay dung tục cho cái chuyện phá rừng.
Hay là sử dụng đất rừng sai mục đích, hay thậm chí là gọi là phân lô bán nền.
Mà không hợp pháp như hiện nay đối với cả những cái tài nguyên quý giá.
Như là rừng và đất rừng của chúng ta.
Vâng ạ, một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình.
Và đưa ra những góc nhìn rất toàn diện về vấn đề này.